Chính phủ Nga đã quyết định áp đặt lệnh trừng phạt lên Tổng thống Mỹ Joe Biden và nhiều quan chức cấp cao khác của Nhà Trắng.
Trong đó có Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin, Cố vấn An ninh Quốc gia Jake Sullivan, Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns.
Đây được xem là biện pháp đáp trả các lệnh trừng phạt mà Mỹ đã đưa ra đối với Nga cách đây ít ngày.
Trước đó vào ngày 14 tháng 3, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin đã ký sắc lệnh cấm xuất khẩu đường trắng và đường thô.
Cũng như cấm xuất khẩu lúa mì, lúa mạch đen, lúa mạch và ngô tới các quốc gia láng giềng trong Liên minh Kinh tế Á-Âu.
Hai lệnh cấm này lần lượt có hiệu lực đến ngày 31 tháng 8 và ngày 30 tháng 6.
Ngày hôm qua, thì Bộ Ngoại giao Anh tuyên bố lệnh trừng phạt mới nhằm vào nhiều quan chức Nga.
Trong đó có người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov và người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova.
Trước đó, chính phủ Anh cho biết đã bổ sung 350 cá nhân và thực thể mới vào danh sách trừng phạt Nga.